Nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã sang thăm chính thức Hoa Kỳ.
Sáng ngày 22 tháng 4 theo giờ địa phương tại thành phố New York.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao đã thăm trụ sở Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Và có cuộc hội đàm với ngài Vladimir Voronkov.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách phòng chống khủng bố.
Ngài Varonkov ghi nhận và đánh giá cao kết quả hợp tác giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Với Bộ Công an Việt Nam trong hoạt động phòng chống khủng bố.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết năm 2020 với vai trò Chủ tịch ASEAN.
Việt Nam sẽ cùng ASEAN hợp tác chặt chẽ với Liên Hợp Quốc phòng chống khủng bố.
Ứng cử làm thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã tới thăm.
Và làm việc với phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.